Ngày 4 tháng 11, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo Điều 348 Bộ Luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Qua thời gian theo dõi, vào lúc 16 h 15 phút ngày 2 tháng 11 năm 2020, tổ tuần tra của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Đã tổ chức mật phục bắt giữ được ba đối tượng đi trên hai xe máy lưu thông từ Việt Nam sang Lào.
Ba đối tượng gồm A Thành, 22 tuổi, quê quán xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Trần Vũ, 41 tuổi, quê quán Tây Sơn, Bình Định; Bùi Văn Hà, 36 tuổi, quê quán Cẩm Duệ, Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu xác định được đối tượng A Thành là người tổ chức cho Trần Vũ và Bùi Xuân Hà xuất cảnh trái phép sang Lào.
Mục đích là để tìm việc làm. Đối tượng A Thành nhận 1 triệu đồng tiền công một người để tổ chức đưa Vũ và Hà xuất cảnh trái phép.
Cùng với ra quyết định khởi tố, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y cũng đang tiến hành hoạt động điều tra theo thẩm quyền.